Và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến an ninh trật tự và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Và không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, hãy cùng chúng tôi đến với tin tức đầu tiên.
Cập nhật ca mắc COVID-19 mới nhất sáng ngày 1 tháng 9.
Một số đoàn y tế nhân đạo nước ngoài muốn sang Việt Nam chống dịch.
Kiên Giang áp dụng chỉ thị 16 thêm 5 ngày.
Xúc động khoảnh khắc chiến sĩ bộ đội dầm mưa trao các hộ dân từng túi thực phẩm lúc nửa đêm.
Phó Thủ tướng kiểm tra việc chuẩn bị hàng hóa tại siêu thị.
cảm ơn các bạn đã theo dõi

Chào quý vị và các bạn. Chúc quý vị và các bạn có một ngày nghỉ lễ Quốc khánh an toàn.
Thưa quý vị, tính đến 6 giờ sáng ngày 2 tháng 9, tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam được cập nhật như sau.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 473.530 ca nhiễm, đứng thứ 56 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 161 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 4.817 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 469.310.
Trong đó có 245.948 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 8 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước là Quảng Ninh, Bắc Cạn.
Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên.
Có 6 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Thái Bình.
Hải Phòng, Điện Biên, Phú Thọ, Con Tum và Vĩnh Phúc.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 226.622, Bình Dương 118.228, Đồng Nai 24.525.
Long An 22.638 và Tiền Giang 9.
Một số đoàn y tế nhân đạo nước ngoài muốn sang Việt Nam chống dịch.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, một số đoàn khám chữa bệnh nhân đạo nước ngoài.
Vọng sang Việt Nam tham gia chống dịch COVID-19.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động này, Bộ Y tế đề nghị các sở y tế tạo điều kiện thuận lợi.
Ưu tiên giải quyết các thủ tục cho phép các đoàn khám chữa bệnh nhân đạo nước ngoài.
Đáp ứng các điều kiện theo hướng dẫn tham gia phòng chống dịch.
Giám đốc Sở Y tế cho phép cá nhân, đoàn khám chữa bệnh nhân đạo trong nước và nước ngoài.
Đội khám chữa bệnh chữ thập đỏ lưu động tổ chức khám chữa bệnh tại các cơ sở thuộc Sở Y tế.
Và các địa điểm khác trên địa bàn quản lý, trừ trường hợp tổ chức khám chữa bệnh nhân đạo.
Tại cơ sở trực thuộc Bộ Y tế và các bộ ngành khác theo hướng dẫn tại Thông tư 30/2014 TT-BIT.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 462.096 ca nhiễm, đứng thứ 59 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Xét theo tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 161 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 4.700 ca nhiễm.
Riêng đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 cho đến nay, có 457.800.
Ca, trong đó có 236.086 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Thống kê sơ bộ cho thấy trong ngày 31 tháng 8, Việt Nam có 6.295 bệnh nhân nặng đang điều trị.
Trong đó có 4.006 ca thở oxy qua mặt nạ, 1.259 ca thở oxy dòng cao.
HFNC, 91 ca thở máy không xâm lấn, 916 ca thở máy xâm lấn và 23 ca chạy ECMO.
Cụ bà 101 tuổi ở Đà Nẵng chiến thắng bệnh COVID-19.
Sáng 1 tháng 9, Bệnh viện Phổi Đà Nẵng đã cho ra viện 4 bệnh nhân mắc COVID-19 sau thời gian điều trị.
và có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với sars cov hai.
Các bệnh nhân được ra viện đều có hộ khẩu thường trú ở Đà Nẵng.
Trong số 4 bệnh nhân trên, có bệnh nhân 2927.
T B, nữ, sinh năm 1920, trú tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, là bệnh nhân lớn tuổi nhất.
Bệnh nhân 292701 nhập viện điều trị bệnh covid mười chín từ ngày 20 tháng 8.
Bệnh nhân 101 tuổi, có tiền sử huyết áp và suy thận.
Quá trình điều trị tại bệnh viện, cụ bà có giai đoạn chuyển biến rất nặng, phải thở máy.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực của đội ngũ y bác sĩ, bệnh nhân cao tuổi nhất được xác định mắc covid mười chín.
Ở Đà Nẵng từ trước tới nay đã khỏi bệnh và được xuất viện.
Các xét nghiệm liên quan cho thấy chức năng gan, thận của bệnh nhân bình thường, phổi đã cải thiện.
Bệnh nhân không còn các triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Đây là một nỗ lực lớn của Bệnh viện Phổi Đà Nẵng nói riêng và ngành y tế Đà Nẵng nói chung.
Trong điều trị, giảm số ca tử vong đối với bệnh nhân có bệnh nền, bệnh nhân cao tuổi.
Tính đến cuối ngày 31 tháng 8, Bệnh viện Phổi Đà Nẵng đang điều trị 86 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó có 56 ca nặng, có 13 trường hợp có kết quả xét nghiệm âm tính ít nhất một lần.
Toàn thành phố Đà Nẵng hiện đang có 2.135 bệnh nhân mắc covid mười chín, được điều trị với 285 bệnh nhân.
Đã có kết quả xét nghiệm âm tính ít nhất một lần.
Kiên Giang áp dụng chỉ thị 16 thêm 5 ngày.
Ngày 1 tháng 9, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang Lâm Minh Thành ký quyết định.
Tiếp tục áp dụng giãn cách xã hội toàn tỉnh theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Từ giờ ngày 2 đến hết ngày 6 tháng 9.
Đây là lần thứ 5 Kiên Giang giãn cách xã hội sau 45 ngày, ai ở đâu ở yên đó.
Trong thời gian áp dụng chỉ thị 16, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang yêu cầu các cấp chính quyền.
Có kế hoạch đảm bảo đầy đủ lương thực, thực phẩm, dịch vụ thiết yếu và trật tự an toàn xã hội.
Cho nhân dân ngay tại xã, phường và thị trấn.
Các địa phương được cấp trên giao nhiệm vụ cùng ngành y tế tập trung mọi nguồn lực.
Triển khai thần tốc việc lấy mẫu, xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 để phát hiện sớm, đưa các F0 ra khỏi cộng đồng.
Để nhanh chóng kiểm soát dịch COVID-19, Kiên Giang đang triển khai chiến dịch xét nghiệm SARS-CoV-2.
Trên diện rộng cho 716.000 người bằng phương pháp real time PCR.
Trong đợt dịch COVID-19 lần thứ tư, tỉnh Kiên Giang đã ghi nhận 1.614 F.
Các địa phương có nhiều người nhiễm ncov là thành phố Rạch Giá 727 ca, huyện Kiên Lương.
193 ca, Châu Thành 178 ca, Rồng Riềng 123 ca và Vĩnh Thuận 121 ca.
Clip, một gia đình liên tục kêu cứu, cán bộ đến kiểm tra thì phát hiện trong nhà không thiếu thứ gì.
Mới đây trên mạng xã hội đang truyền tay nhau một đoạn clip ghi lại cảnh cán bộ địa phương ghé thăm.
Đồng thời xem xét gia cảnh của một hộ dân để tiến hành hỗ trợ.
Được biết trước đó, gia đình này liên tục gọi lên đường dây nóng kêu cứu.
Xin hỗ trợ lương thực cho người lớn và sữa cho em bé.
Tuy nhiên, khi cán bộ địa phương xuống kiểm tra, đã đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác.
Theo đoạn clip ghi lại, hộ dân này có 4 người, gồm hai vợ chồng và hai con nhỏ.
Vừa bước vào nhà, tổ công tác đã nhìn thấy ngay căn nhà khá khang trang, rộng rãi, sạch đẹp và đầy đủ tiện nghi.
Qua thăm hỏi, người vợ cho biết chị đang nuôi con nhỏ nên lâu nay không đi làm.
Còn chồng chị làm công ty nhưng do dịch bệnh nên bấy lâu nay cũng thất nghiệp.
Căn nhà này là của vợ chồng chị xây cách đây 5 năm, có hộ khẩu thường trú 4 năm.
Dù gia đình kêu cứu, liên tục xin thực phẩm và sữa cho em bé.
Nhưng khi tổ công tác kiểm tra thì phát hiện phòng bếp đựng rất nhiều thực phẩm.
Cả sữa cho con nhỏ cũng không thiếu, hẳn hai thùng nguyên và nhiều lốc sữa lẻ.
Trong tủ lạnh có chứa rất nhiều đồ, được chia thành nhiều hộp và túi nhỏ đựng đầy tủ lạnh.
Thậm chí còn có cả bia ướp lạnh.
Qua trao đổi, tổ công tác còn được biết, gia đình người phụ nữ này vẫn đi chợ một lần một tuần.
Chưa kể tổ dân phố vẫn phát rau, gạo hỗ trợ.
Ngoài ra bên giáo xứ còn hỗ trợ thêm khi thì gạo, khi thì trái cây, rau.
Tình hình thực tế đã khá rõ, gia đình người phụ nữ này không thiếu thốn.
Và khó khăn đến mức phải cầu cứu liên tục.
Tuy vậy, nữ cán bộ vẫn rất nhã nhặn hỏi lại.
Nãy chị nói muốn xin sữa cho bé là sữa gì ạ? Nhà mình còn thiếu đồ gì ăn không anh?
Lúc này vợ chồng người phụ nữ tỏ vẻ ngượng ngùng.
Nhưng vẫn bày tỏ muốn xin thêm một thùng loại đắt.
Dạ muốn xin cho bé, xin thêm sữa cho bé.
Ngay sau khi đoạn clip xuất hiện.
Ngay lập tức nhận được nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều người tỏ ra bức xúc trước cách hành xử của cặp vợ chồng này.
Có thể thấy, dù chồng chị này thất nghiệp, chị nuôi con nhỏ.
Nhưng qua kiểm tra thì gia cảnh không đến nỗi quá cơ cực hay thiếu thốn.
Tuy nhiên, chị này vẫn liên tục cầu cứu sự hỗ trợ.
Trong khi đó, giữa lúc tình hình dịch bệnh khó khăn.
Ngoài kia vẫn còn vô số những hoàn cảnh vất vả cần được hỗ trợ hơn.
Xúc động khoảnh khắc các chiến sĩ bộ đội dầm mưa.
Trao các hộ dân từng túi thực phẩm lúc nửa đêm.
Những ngày qua, tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh diễn biến phức tạp.
Cũng là lúc các cán bộ công an, chiến sĩ bộ đội tất bật làm nhiệm vụ.
Để đảm bảo đời sống cho bà con.
Không chỉ làm nhiệm vụ tại các chốt trực.
Mà các cán bộ chiến sĩ còn kiêm luôn nhiệm vụ đi chợ hộ.
Phát lương thực, thực phẩm tới tận tay từng bà con.
Những hình ảnh các anh bộ đội nào túi rau, nào túi thịt, nào túi gạo.
Đem tới gõ cửa trao từng hộ dân được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội.
Khiến không ít người xúc động.
Mới đây trên mạng xã hội tiếp tục chia sẻ đoạn clip ghi lại khoảnh khắc.
Các chiến sĩ bộ đội dầm mưa đi giao đồ lúc 11 giờ, 12 giờ đêm khiến nhiều người cảm phục, xúc động.
Theo đoạn clip ghi lại, khi đồng hồ đã gần 12 giờ đêm, trời lại đổ cơn mưa.
Thế nhưng các anh bộ đội cùng một nữ cán bộ vẫn miệt mài đi giao từng túi thực phẩm cho bà con ở Sài Gòn.
Có lẽ vì mong muốn bà con sáng mai.
Khi thức dậy sẽ nhận được thực phẩm để chuẩn bị bữa ăn cho gia đình.
Nên dù trời đổ mưa lại khuya khoắt nhưng các anh vẫn cố gắng để xong nhiệm vụ.
Ngay sau khi đoạn clip xuất hiện trên mạng xã hội, lập tức nhận được nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều người tỏ ra vô cùng xúc động trước tinh thần trách nhiệm.
Cũng như tình cảm mà các chiến sĩ bộ đội dành cho bà con.
Thấy thương quá, cố lên nhé các anh, bà con biết ơn các anh nhiều lắm.
Làm việc cả ngày rồi, nửa đêm trời lại mưa gió nhưng vẫn chưa được nghỉ ngơi, thương thật sự.
Mong ai cũng nhìn thấy clip này để biết quý trọng hơn tình cảm của các anh bộ đội.
Từ đó nâng cao ý thức, trách nhiệm của mình là những bình luận mà cư dân mạng để lại.
Phó Thủ tướng kiểm tra việc chuẩn bị hàng hóa tại siêu thị.
Đại diện Aeon Việt Nam cho biết, sáng ngày 1 tháng 9, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có chuyến thăm.
Và làm việc cùng ban giám đốc Aeon Việt Nam tại siêu thị Aeon Tân Phú.
Tại đây, Phó Thủ tướng kiểm tra hoạt động chuẩn bị hàng hóa.
Đồng thời, chỉ đạo siêu thị tiếp tục làm việc chặt chẽ cùng địa phương để đảm bảo hoạt động cung ứng thực phẩm cho người dân.
Giai đoạn khó khăn này. Báo với Phó Thủ tướng về hoạt động đi chợ hộ, đại diện AEON Việt Nam cho biết, siêu thị AEON Tân Phú có 5 combo thực phẩm thiết yếu cơ bản.
Cho sinh hoạt hàng ngày của cả gia đình. Đồng thời, có 10 combo đa dạng, đáp ứng đúng nhu cầu.
Của từng thành viên như combo nhiều rau, củ quả, trái cây và combo có kèm bánh mì.
Thích hợp cho trẻ em và người già.
Trong đó, các combo được người dân mua nhiều nhất.
Là combo kèm bánh mì và combo rau xanh.
Phía đại diện AEON Việt Nam cho biết thêm, để tăng khả năng cung ứng cho người dân.
Siêu thị đã triển khai các hình thức đặt hàng và thanh toán trực tuyến.
Cũng như bố trí giao hàng bằng xe tải.
Tuy nhiên, việc cung ứng hàng hóa còn gặp nhiều khó khăn.
Chủ yếu do thiếu hụt lực lượng shipper.
Báo cáo với Phó Thủ tướng, lực lượng bộ đội có mặt tại siêu thị Aeon Tân Phú sáng nay.
Cho biết đang hỗ trợ đi chợ hộ cho những người dân lớn tuổi.
Gặp khó khăn trong việc đặt hàng qua kênh trực tuyến.
Tuy nhiên, vì chưa quen với vị trí các quầy kệ trong siêu thị.
Và chưa phân biệt rõ được các mặt hàng.
Nên tốc độ soạn hàng của lực lượng bộ đội sẽ khó đạt được năng suất như một nhân viên của siêu thị.
Về vấn đề này, đại diện Aeon Việt Nam cho biết.
Trung bình một nhân viên siêu thị Aeon có thể soạn được tối đa 30 đơn hàng trong một ngày.
Tại buổi thị sát, Phó Thủ tướng gợi ý siêu thị có thể phối hợp với chính quyền địa phương.
Để tạo điều kiện cho các f đã khỏi bệnh.
Đủ sức khỏe tham gia lực lượng soạn hàng, đóng hàng.
Từ đó vừa có thể hỗ trợ thêm một phần thu nhập cho lao động địa phương.
Vừa tăng cường nhân lực cung ứng hàng hóa.
Mục tiêu cố gắng tăng khả năng cung ứng từ siêu thị lên khoảng 80% đến 90%.
Trong buổi thăm hỏi, động viên các nhân viên đang làm việc tại siêu thị.
Phó Thủ tướng cũng gợi ý, thay vì xét nghiệm mẫu đơn 7 ngày một lần.
Thì nên chăng xét nghiệm mẫu gộp 2 đến 3 ngày một lần.
Thì số lượng sinh phẩm xét nghiệm không tăng nhưng sẽ an toàn hơn. Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức tiếp theo.